Đã 5 ngày trôi qua kể từ khi miền Trung Chile phải đối mặt với những vụ cháy rừng trên diện rộng.
Hiện có 123 người được xác nhận là đã chết trong các đám cháy, trong khi hàng trăm người vẫn còn mất tích.
Đám cháy bùng phát từ ngày 2 tháng 2 đã thiêu rụi 43.000 hecta rừng.
Đất nước đã huy động gần 3.000 lính cứu hỏa, binh sĩ và tình nguyện viên để nỗ lực dập tắt cháy rừng và khắc phục hậu quả.
Tuy nhiên đến nay vẫn còn 40 đám cháy diễn biến phức tạp.
Nhà chức trách cũng đã ra quy định lệnh giới nghiêm từ 9 giờ tối ở những khu vực bị ảnh hưởng nặng nề nhất.
Mặc dù cháy rừng không phải là hiếm trong mùa hè ở Nam bán cầu.
Nhưng mức độ gây chết người rất cao, khiến cháy rừng vào thời điểm này trong năm trở thành thảm họa quốc gia tồi.